Đưa hệ thống camera vào giám sát trật tự an ninh đô thị không phải là ý tưởng mới trên thế giới.
Nhưng áp dụng thực tiễn trong các đô thị tại Việt Nam thì chưa được phổ biến.
Hiện tại mới chỉ một số ít quận của Hà Nội thực hiện hiệu quả hệ thống này.
Phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Sau hơn 2 tháng thử nghiệm hệ thống camera giám sát trật tự đô thị.
Hình ảnh tuyến phố đô thị đã có sự thay đổi khá nhiều.
Không còn cảnh tái chiếm lòng đường vỉa hè để kinh doanh, không biển quảng cáo hay rao vặt.
Tình hình tội phạm an ninh trật tự trên địa bàn cũng được kiểm soát đáng kể.
Hệ thống camera giám sát do công an phường Hoàng Văn Thụ lắp thí điểm tại địa bàn phường.
Được kết nối tại các điểm ngã ba, các điểm nối chặn ra vào địa bàn phường.
Và tại vị trí gia đình các hộ dân.
Qua đó việc giám sát xử lý các trường hợp vi phạm.
Các vụ mất trật tự an ninh trên địa bàn được dễ dàng. Ngoài cái thiết bị camera lắp có thể quan sát với dữ liệu hình ảnh, video thì cũng có thể tích hợp thêm các phần mềm âm thanh cảnh báo đối với những người dân khi phát hiện những đối tượng nghi vấn trên địa bàn thì chúng tôi có thể là sử dụng cái hệ thống này để cảnh báo đến những khu vị trí đấy để người dân biết được rằng có đối tượng lạ xuất hiện và lập tức chúng tôi có thể là cử anh em các tổ công tác xuống để tiến hành phòng ngừa xử lý ngay.
Tuy nhiên hiện tại do nhiều điều kiện thực tiễn.
Mà hệ thống camera giám sát vẫn chưa được sử dụng rộng rãi trên nhiều phường quận của thủ đô.
Hệ thống camera giám sát cần sự đầu tư đồng bộ từ hạ tầng, nguồn vốn.
Kết nối với các biện pháp cảnh báo xử lý.
Về cơ bản thì bây giờ hệ thống của chúng tôi đã trang bị và cũng đã giải khắp.
Những khu vực trọng yếu, trọng điểm của phường.
Những điểm ra điểm chốt mà có thể các đối tượng có thể tiếp cận hoặc là thoát ra khỏi địa bàn.
Và tiến tới giai đoạn 2 thì chúng tôi sẽ triển khai trên cơ sở là.
Xã hội hóa một phần nguồn vốn và trên cơ sở cũng một phần đề xuất nguồn vốn của nhà nước.
Cung cấp sẽ triển khai phủ kín địa bàn đến tận ngõ ngách và đến tận những khu dân cư.
Phía sâu ở trong khu dân cư ở trong phường nữa.
Trên cơ sở như vậy thì cũng giúp cho công an phường quản lý tốt địa bàn.
Giúp cho người dân cũng yên tâm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Sử dụng hệ thống giám sát camera để quản lý đô thị không còn là điều xa lạ.
Tại các nước phát triển trên thế giới.
Cần sớm áp dụng đồng bộ hệ thống này tại các địa phương, góp phần quan trọng.
Vào công cuộc xây dựng đô thị trật tự văn minh.